Khoảng 6 giờ 30 phút 7 giờ sáng nay, tại chợ Sài Gòn Tân Thanh, thuộc khu vực cửa khẩu Tân Thanh.
Xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Theo những người dân kinh doanh tại chợ cho biết, khu vực phát hỏa ở cửa E của khu chợ.
Vị trí nằm đối diện với chùa Tân Thanh. Khu vực này tập trung đông các quầy hàng.
Bày bán các mặt hàng gia dụng như chăn màn, quần áo, đồ điện tử. Vụ cháy xảy ra quá nhanh.
Khiến cho khoảng trên 30 quầy tạp hóa bị thiêu rụi hoàn toàn. Kết cấu mái của tòa nhà.
Chợ Sài Gòn Tân Thanh rộng khoảng 2.000 mét đã bị đổ sập. May mắn không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi phát hiện cháy, các lực lượng chức năng tại cửa khẩu như biên phòng.
Hải quan, công an đã tiếp cận, chữa cháy và giúp người dân vận chuyển hàng hóa ra khỏi khu vực.
Trợ, đồng thời cắt cử cán bộ bảo vệ tài sản của người dân an toàn. Ngoài ra, lực lượng chữa cháy.
Khu vực Đồng Đăng đã khẩn trương di chuyển đến hiện trường.
Cắt hành lang cháy nhằm ngăn chặn sự mở rộng của đám cháy.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ việc, tính toán giá trị thiệt hại.